Cựu chủ tịch hãng ô tô Nissan ông Carlos Ghosn đã bác bỏ kêu gọi của Bộ trưởng Tư pháp Nhật Bản.
Rằng ông nên trở lại Nhật Bản để tự bào chữa trước những cáo buộc liên quan đến hành vi sai trái về mặt tài chính.
Phát biểu tại Liban, ông Ghosn tuyên bố sẽ hợp tác với cơ quan tư pháp Liban thay vì Nhật Bản.
Ông cho biết cảm thấy thoải mái với cuộc thẩm vấn của các quan chức Liban.
Cùng ngày, Liban đã ban bố lệnh cấm đi lại đối với ông Ghosn và yêu cầu Nhật Bản bàn giao hồ sơ để thẩm vấn.
Trước đó, ông Ghosn đã bị triệu tập liên quan đến lệnh truy nã của Interpol về các cáo buộc sai phạm tài chính của ông tại Nhật Bản.